Kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh khô chi phối các tỉnh thành miền Bắc đang có cường độ suy yếu chậm.
Nhưng do vẫn nằm sâu trong khối không khí lạnh khô nên nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn ở ngưỡng rét khi giao động từ 13 đến 28 độ.
Thời tiết khô hanh nên quý vị khi ra đường nên đeo khẩu trang cũng như là bổ sung đủ nước để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa với nhiệt độ ngày đêm từ 13 đến 29 độ.
Thời tiết hanh khô nên người dân nơi đây cũng cần bổ sung đầy đủ nước để đảm bảo sức khỏe.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực Bắc Trung Bộ cũng vẫn ít mưa, ban ngày có nắng hanh.
Còn tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế, mưa cũng giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Nền nhiệt trên khu vực có xu hướng tăng nhẹ, giao động trong khoảng từ 14 đến 30 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới phổ biến có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ tại đây cũng có xu hướng tăng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên, 3 ngày tới mưa cũng giảm nhanh, có chăng chỉ xuất hiện cục bộ vào chiều tối và đêm.
Ban ngày trời có nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày tại đây tăng nhẹ lên ngưỡng 27 ba mươi độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong hôm nay cũng như 3 ngày tới.
Tại đây cũng chỉ có mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối, ban ngày có nắng nhiều hơn.
Nên mức nhiệt cũng tăng nhẹ. Ngày đêm.
giao động trong khoảng từ 22 đến 34 độ, có nơi còn vượt ngưỡng.